Vâng, thưa quý vị và các bạn, hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 đang còn diễn biến phức tạp.
Bên cạnh phối hợp cùng các đơn vị chức năng tham gia phòng chống dịch bệnh.
Thì giám đốc công an các tỉnh nói chung và công an tỉnh Cà Mau nói riêng.
Đã chỉ đạo các lực lượng nghiệp vụ tấn công mạnh mẽ các loại tội phạm.
Quyết tâm không để tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động.
Ma túy là một trong những loại tội phạm bị phát hiện và triệt xóa mạnh mẽ.
Qua đó thu giữ số lượng tăng vật nhiều hơn so với những năm trước đây.
Đây là hình ảnh mà phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi lại được.
Vào lúc 1 giờ 20 phút ngày 24 tháng 6 năm 2000.
Dù đã có quy định về việc tạm dừng hoạt động của một số loại hình kinh doanh.
Dịch vụ vui chơi giải trí, phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thế nhưng cơ sở karaoke Gossip thuộc khu vực khóm 7, phường 5, thành phố Cà Mau.
Vẫn ngang nhiên hoạt động.
Điều đáng nói hơn, khi kiểm tra tại phòng 15 đã phát hiện 7 khách gồm 4 nữ, 3 nam.
Đang hát karaoke và nhân viên phục vụ.
Kiểm tra phòng hát trên, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện một bịch ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng, viên nén màu xanh được bẻ làm đôi.
Một đĩa nhựa cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Ngoài ra, trong phòng còn vương vãi chất bột màu trắng.
Qua kiểm tra, có 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Trong đó có 4 nữ và 2 nam.
Thời gian qua thì chúng tôi đã chỉ đạo kiểm tra xử lý rất là nhiều lần. Nhưng.
Cơ sở này vẫn là ngang nhiên hoạt động.
Mặc dù cơ sở này chưa có đủ điều kiện về hoạt động.
Chúng tôi đã chỉ đạo cho các lực lượng có liên quan.
Tiến hành kiểm tra, xử lý tụ điểm này.
Để đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự.
Và góp phần cho công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Trước đó, ngày 22 tháng 6, tại khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thuộc công an thành phố Cà Mau.
Đã bắt quả tang đối tượng Phan Phương Anh.
Thường trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Tạm trú tại ấp Thạnh Điền, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai khối chất bột màu trắng khoảng 800 g.
Nghi là hai bánh heroin.
Và 118 viên nén màu đỏ.
Nghi là ma túy tổng hợp.
Theo đánh giá của đơn vị chức năng.
Trong 6 tháng đầu năm, tình hình tội phạm về ma túy.
Trên địa bàn tỉnh Cà Mau vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Lượng ma túy thu giữ ngày càng nhiều.
Có vụ lên đến 2 kg ma túy.
Thu giữ trên 0,9 kg heroin.
Và trên 6,5 kg ma túy tổng hợp.
Các đối tượng hoạt động ma túy.
Có cái manh động hơn, liều lĩnh hơn.
Và cái số lượng mà chúng.
Trao đổi mua bán vận chuyển tàng trữ.
Thì nhiều hơn.
Nhưng mà số vụ thì ít hơn.
Tức là đối tượng thì còn có.
Cái tính chất về đối tượng.
Thì nó phức tạp hơn.
Trong thời gian qua, lực lượng công an Cà Mau.
Đã đẩy mạnh tấn công các loại tội phạm.
Về ma túy.
Nhưng do lợi nhuận lớn từ ma túy.
Cũng như việc lười lao động, thích được hưởng thụ.
Nên không ít đối tượng đã lao vào con đường phạm tội.
Thành phần tham gia.
Cũng đa dạng từ thanh niên, phụ nữ.
Thì lực lượng phòng chống ma túy của công an.
Tập trung quyết liệt đấu tranh với.
Các loại đối tượng mua bán.
Tàng trữ, vận chuyển ma túy.
Trên địa bàn.
Tập trung có trọng tâm đó là những đối tượng.
Hoạt động gây bức xúc.
Trong dư luận quần chúng.
Hoạt động để làm ảnh hưởng.
Đến an ninh trật tự.
Và tập trung với là những cái đối tượng cộm cán.
Những đối tượng cầm đầu.
Đánh đúng đối tượng.
Để lập lại cái tình hình an ninh trật tự.
Nhờ sự nỗ lực quyết tâm của những cán bộ chiến sĩ.
Tham gia các vụ án.
Qua đó thu giữ lượng lớn ma túy.
Nếu không ngăn chặn kịp thời.
Số lượng ma túy lớn ấy sẽ tràn lan ngoài xã hội.
Thì không những bản thân các đối tượng nghiện.
Mà còn nhiều gia đình.
Hủy hoại, ảnh hưởng đến tình hình.
An ninh trật tự của địa phương.